Ngày 9 tháng 3 tại nhà Quốc hội, đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có buổi tiếp đoàn cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN.
Do ông Michael Mihalak, nguyên đại sứ Mỹ tại Việt Nam, Phó Chủ tịch, Giám đốc điều hành khu vực, Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN làm trưởng đoàn.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển bày tỏ niềm vui mừng khi được tiếp đoàn cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng thời mong muốn cộng đồng doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN tiếp tục là cầu nối giữa các doanh nghiệp Hoa Kỳ và Việt Nam.
Góp phần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước ngày càng phát triển.
Phó Chủ tịch, Giám đốc điều hành khu vực Cộng đồng Doanh nghiệp Hoa Kỳ ASEAN.
Hy vọng mối quan hệ đối tác toàn diện Hoa Kỳ Việt Nam ngày càng bền chặt và thịnh vượng.
Tạo động lực mới cho tăng trưởng kinh tế cũng như đem lại nhiều lợi ích cho người dân của hai nước.